Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 12, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật đối với một số lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể là kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lê Trung Trinh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ 2016-2021 và nhiệm kỳ 2021.
Ông Huỳnh Đức Thơ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ.
Ông Hồ Kỳ Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, nhiệm kỳ 2016-2021 và 2021.
Ông Trần Văn Miên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nhiệm kỳ 2016.
Do đã có những vi phạm và khuyết điểm trong công tác.
Kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ.
Do đã có những vi phạm và khuyết điểm trong công tác.
Tất cả các cá nhân trên.
Đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật về Đảng.
Chuyển sang một số thông tin khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam thêm ba đối tượng.
Liên quan đến những sai phạm tại công ty Tang lễ Hoàng Long.
Cụ thể vào lúc 22 h.
Đó là Phạm Thị Hoa sinh năm 1989, là nhân viên kế toán.
Trần Thị Hoan sinh năm 1976 là nhân viên thu ngân.
Đỗ Minh Tiến sinh năm 1987 là nhân viên.
Văn phòng kiêm kế toán.
Ba đối tượng này là đồng phạm với Trần Đình Giao.
Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định cũng ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Trần Đình Giao về tội vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Xảy ra tại xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định từ tháng 10 năm hai.
Cùng với đó, cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự vụ trốn thuế.
Xảy ra tại công ty cổ phần dịch vụ tăng lễ Hoàng Long năm 2020 và 2021.
Triển khai đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng trong một đường dây cung cấp ma túy.
Cụ thể vào lúc 22 h 30 phút ngày 12 tháng 12, tại sân ga Huế, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Huế phát hiện bắt quả tang Lê Văn Lâm.
Sinh năm 2001, trú tại thành phố Huế, đang tàng trữ trên người 15 viên nén và 12 gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lâm khai nhận tất cả số tang vật trên là ma túy.
Quá trình mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt khẩn cấp đối với Võ Công Sáu.

Một nghìn chín trăm chín mươi hai, cũng trú tại thành phố Huế. Sáu là đối tượng nằm trong đường dây cung cấp ma túy cho Lâm mang đi bán.
Còn với hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, lô đề, 9 đối tượng vừa bị công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để xử lý trước pháp luật.
Trước đó, công an huyện Thạch Thành đã phát hiện đối tượng Phạm Văn Ngọc và Lê Thanh Tùng đều ở thị trấn Vân Du, Thạch Thành.
Đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng.
Mở rộng vụ án, công an huyện Thạch Thành đã vận động 7 đối tượng khác đều ở thị trấn Vân Du, Thạch Thành ra đầu thú về hành vi mua bán trái phép số lô số đề.
Quá trình điều tra xác định tổng số tiền đánh bạc của các đối tượng nói trên khoảng hơn 900 triệu đồng.
Trong số 9 đối tượng bị khởi tố, một đối tượng đã được cơ quan công an cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Phạm Quân Lực, 27 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Vào chiều tối ngày 6 tháng 12 tại xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, Lực đã dùng dao đâm tử vong anh Nguyễn Minh Hiếu, 31 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom.
Trước đó Lực có vay tiền của một người tên Công, khi Hiếu đến đòi nợ cho Công thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến án mạng.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong. Sau khi gây án, Lực đã đến cơ quan công an đầu thú.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, một đối tượng ở xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã cướp giật tài sản của một người phụ nữ tại xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Sau 20 giờ gây án, đối tượng đã bị bắt giữ.
Đối tượng là Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 2001, quê huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ hai vòng đeo tay vàng, 10 triệu 900 nghìn đồng, trong đó 900 nghìn đồng là tiền bán hai sợi dây chuyền mà đối tượng cướp được cùng một xe mô tô.
Sơn khai nhận phát hiện một phụ nữ sơ hở đã áp sát rồi giật túi xách của nạn nhân, sau đó tẩu thoát.
Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở chứa lượng lớn thuốc lá điện tử chuyên phân phối cho các cơ sở trên địa bàn.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh thuốc lá trên đường Mẹ Nhu thuộc địa bàn phường Thanh Khê Tây, thành phố Đà Nẵng.
Chủ tổ kiểm tra đã phát hiện có 1.042 máy thuốc lá điện tử, tinh dầu thuốc lá điện tử các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, được ngụy trang trong những thùng giấy ghi nhiều loại nước và trái cây khác nhau.
Chủ hàng khai nhận lấy hàng từ nhiều nguồn khác nhau, phần lớn ở các tỉnh phía Bắc với số lượng lớn, rồi đem về phân phối bán lại cho người dùng và các cơ sở kinh doanh giải trí.
Thưa quý vị.
Một đường dây cá độ bóng đá cho vay lãi nặng qua mạng internet với quy mô cực lớn, tổng số tiền giao dịch lên tới hơn 1.000 tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Đường dây này do Nguyễn Đăng Phong và Phạm Tuấn Anh cầm đầu. Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này từ đầu năm 2022 đến nay lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Riêng từ đầu mùa World Cup đến nay, tổng số tiền giao dịch là hơn 100 tỷ đồng.
Ngoài cá độ bóng đá, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề, đồng thời cho các con bạc và người dân vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ với mức lãi suất từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với mức lãi suất từ 180 đến 360% một năm.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, một đối tượng ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản của một người phụ nữ tại xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, sau 20 giờ đồng hồ gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng tên là Nguyễn Ngọc Sơn, quê ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Kiểm tra trên người đối tượng, cơ quan công an thu giữ hai vòng tay vàng gần 11 triệu đồng, trong đó có 9 triệu là tiền bán hai sợi dây chuyền mà đối tượng cướp được cùng với một xe mô tô.
Theo lời khai, khi thấy một phụ nữ đang di chuyển trên đường, đối tượng đã tăng ga áp sát rồi giật túi xách của nạn nhân và nhanh chóng tẩu thoát.
Bên trong túi sách có chứa hai sợi dây chuyền vàng, hai vòng đeo tay vàng, 2.400.000 đồng, một điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với lực lượng công an vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép hơn 8 tạ pháo nổ, thu giữ phương tiện vận chuyển là một xe ô tô tải và một xe gắn máy.
Cụ thể, tổ công tác đã tiến hành ngăn chặn và bắt giữ Lê Văn Sơn khi đang điều khiển xe ô tô tải vận chuyển trên 826 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Khánh Thiện và Đào Phương Duy.
Hậu Giang cũng vừa triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề, đá gà và cá độ bóng đá mùa World Cup qua mạng Internet lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét đối với 11 đối tượng trong đường dây đánh bạc tại các huyện Châu Thành A, Châu Thành và Phụng Hiệp.
Qua khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ tổng số tiền gần 500 triệu đồng, hơn 50 điện thoại di động, máy tính bảng và máy tính xách tay, thẻ ATM.
Sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá, đá gà qua mạng và ghi lô đề.
Bước đầu cơ quan điều tra thống kê, số tiền đánh bạc của các đối tượng là khoảng 200 tỷ đồng và đã ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an tp Hcm đã bắt giữ băng nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Bốn đối tượng cầm đầu và điều hành đường dây này gồm Nguyễn Thiên Hữu sinh năm 1992, Ngô Vinh Quang sinh năm 1991, Hồ Chí Phúc sinh năm 19.
Cùng trú tại tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Kim Huệ sinh năm 1982, trú tại quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc qua mạng xã hội, giao dịch qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau.
Số tiền thu lợi bất chính được dùng để sử dụng ma túy, bay lắc, mua sắm xe ô tô hạng sang.
Không chỉ tổ chức cho các con bạc mà các đối tượng cũng tự lấy các trang mạng để sát phạt cá độ bóng đá trong mùa World Cup.
Thời gian qua, hoạt động của các băng nhóm tội phạm sử dụng vũ khí nóng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng và manh động.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã lập chuyên án đấu tranh, triệt phá và bắt giữ được nhiều đối tượng gây án.
Góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo sự an tâm tin tưởng của người dân.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tìm được Phạm Quang Thịnh, 24 tuổi.
Ở thôn An Điểm 2, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn. Đây là đối tượng sử dụng súng trong vụ đánh nhau rồi bỏ trốn.
Trước đó, tại một quán nhậu tại khu dân cư Đông Nam, tổ dân phố 4, thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn. Chỉ chào bán chung hai phát luôn hả?
Trong lúc đánh nhau với nhóm thanh niên khác, Thịnh đã sử dụng súng bắn nhằm đe dọa.
Mua chỉ ứng mua thì thôi, nhưng mà bây giờ mua cũng đã lao, nhưng mà mấy lần cũng.
Trước đó tháng 10 năm 2022, một đối tượng trên xe ô tô dùng súng bắn vào quán cà phê ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Làm hai người bị thương tích. Mặc dù gây án xong, các đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự và công an huyện Bình Sơn đã tập trung điều tra truy bắt và làm rõ.
Bắt giữ một đối tượng cùng hai khẩu súng, 36 viên đạn, ba vỏ đạn, một bình xịt hơi cay.
Và một số hung khí nóng khác.
Trường hợp đối tượng Phạm Văn Lượm còn gọi là Lượm Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Dùng súng bắn người rồi bỏ trốn cũng đã bị bắt ngay sau đó. Lúc mua là cây súng là có 14 viên đạn. Giá bao nhiêu? 40 triệu. 40 triệu thì súng với bao nhiêu viên đạn? Lúc mua súng ở năm nào? Dạ năm 2018. Mua ở đâu? Mua ở trên Sài Gòn. Lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh rất quan tâm và tập trung đấu tranh quyết liệt với loại.
Tội phạm liên quan đến vũ khí nóng, cho nên là sau khi mà xảy ra những cái vụ án liên quan đến vũ khí nóng thì được sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh đã nhanh chóng quyết tâm truy tìm, truy xét và truy bắt được đối tượng.
Để xử lý nghiêm minh trước pháp luật, hạn chế mức thấp nhất việc đối tượng sử dụng vũ khí nóng.
Để gây án, gây thiệt hại về tính mạng tài sản cho nhân dân.
Vào những ngày cuối năm 2022, với nhiều giải pháp quyết liệt nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm trên từng địa bàn.
Đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm, tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ gây mất an ninh trật tự, bất an cho người dân.